cái thứ hai là sơ cứu ban đầu cũng hết sức cẩn thận cho người dân
đặc biệt là những bệnh nhân như đó nếu mà người ta ngừng thở người tim phải biết cách ép tim hay tội ngạc
Không chỉ làm việc tiếp xúc trực tiếp với nắng nóng, sốc nhiệt còn có thể xảy ra nếu người dân thay đổi môi trường đột ngột như đi từ phòng bật điều hòa ra bên ngoài.
Các bác sĩ khuyến cáo để bảo vệ sức khỏe, người dân cần bổ sung đủ nước và chất dinh dưỡng cho cơ thể, hạn chế ra ngoài làm việc hoặc vận động mạnh dưới nắng nóng.
Nếu bắt buộc nên che chắn cẩn thận, tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Đoạn đường liên xã Đồng Quang, Phạm Trấn, quốc lộ 38B thuộc huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Đường liên xã Đồng Quang, Phạm Trấn là tuyến đường người dân chủ yếu đi lại ra quốc lộ 38B.
Hiện tuyến đường này bị xuống cấp nghiêm trọng vì người dân đi lại nhiều.
Tuy nhiên, tuyến đường này lại có nhiều phương tiện giao thông đi qua, nhất là các xe tải chở hàng nên ngày càng hư hỏng nặng. Cái đoạn đường này thì nó xuống cấp lâu rồi. Thế mà mọi người đi lại thì nó cũng rất là khó khăn. Cũng lần vừa rồi cũng mấy người kiểu ngã tưởng tai nạn đấy, tưởng mất mạng.
đoạn đường liên xã đồng quang phạm trấn là tuyến đường người dân chủ yếu đi lại ra quốc lộ ba mươi tám b
Chúng tôi đi này nếu mà không cứng tay lái là phi xuống rạch.
Vì là giờ nó độc ổ voi, ổ trâu chứ có phải là ổ gà như trước đâu.
Khó đi lắm, đi cứ bên nọ trẹo trọ bên kia.
Xe máy xe miếc mà đi trời tối mới lại kể cả ban ngày mà người nào mà đi mà không cẩn thận chỉ nhãng ý phát là xảy ra tai nạn.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Gia Lộc đã đầu tư kè gia cố hai bên đường.
Từ năm 2017 đến nay, hai xã Phạm Trấn.
Đồng Quang cũng đã đổ hơn 30 khối đá để gia cố, lấp ổ gà, những chỗ bị sụt lún.
Tuy nhiên, chỉ được một thời gian đường lại bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đề nghị các cấp chức năng tỉnh Hải Dương cần sớm khắc phục để không xảy ra tai nạn đáng tiếc cho người dân nơi đây.
Trong phần tin thế.
Giới, cuộc họp khẩn về thỏa thuận hạt nhân Iran.
Chưa đáp ứng kỳ vọng.
Người dân Pháp chống chọi với nắng nóng kỷ lục.
Liên quan đến cuộc họp khẩn về thỏa thuận hạt nhân Iran.
Bộ Ngoại giao Iran thông báo sự kiện này đã đạt được những bước tiến.
Song kết quả này thì vẫn là chưa đủ đối với Tehran.
Phát biểu sau cuộc họp với các nhà ngoại giao nhóm P5+.
Ngoại trưởng Mỹ, Thứ trưởng Ngoại giao Iran Abbas Araghchi nhấn mạnh.
Iran sẽ tiếp tục thu hẹp những cam kết đối với thỏa thuận hạt nhân ký kết hồi năm 2015.
Nếu những kỳ vọng của nước này không được đáp ứng.
Quan chức ngoại giao Iran cũng cho biết công cụ hỗ trợ trao đổi thương mại của châu Âu.
Cơ chế hỗ trợ hoạt động thương mại với Iran đã được đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, các nước châu Âu vẫn cần mua dầu của Iran hoặc xem xét chuỗi tín dụng cho cơ chế này.
Trong khi đó, đại diện ngoại giao của Nga và Trung Quốc đều nhấn mạnh tới cam kết của mình trong thỏa thuận hạt nhân.
Dù cuộc họp tại Viên chưa tạo ra được bước ngoặt nhằm giải quyết những thách thức đối với thỏa thuận hạt nhân Iran sau khi Mỹ rút khỏi văn kiện này.
Sáng nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc hội đàm tại Osaka.
Nhật Bản bên lề hội nghị thượng đỉnh các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Đây được xem là cơ hội đặc biệt cho hai bên tìm được tiếng nói chung nhằm xoa dịu căng thẳng thương mại.
Cũng như là đưa mối quan hệ song phương vốn đang gặp nhiều bất ổn trở về đúng hướng.
Vài giờ trước khi bước vào cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết hai bên sẽ thảo luận rất nhiều vấn đề.
Trong đó có tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc trong bối cảnh Washington cấm tập đoàn này tiếp cận thị trường Mỹ vì lý do an ninh.
Trước đó, Tổng thống Mỹ bày tỏ hy vọng có một cuộc gặp hiệu quả với Chủ tịch Trung Quốc.
Nhưng cũng cảnh báo rằng Mỹ đã chuẩn bị để đánh thuế với toàn bộ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc nếu hai bên không đạt được thỏa thuận bên lề hội nghị G20.
Trong một hoạt động bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Ngoại trưởng Mỹ và Nhật Bản hôm qua đã có cuộc thảo luận về an ninh khu vực cũng như là các nỗ lực phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Mike Pompeo với người đồng cấp Nhật Bản Taro Kono đã tái khẳng định cam kết phi hạt nhân hóa Triều Tiên một cách toàn diện, có kiểm chứng.
Cũng như cam kết chung đối với an ninh khu vực và tiếp tục phối hợp chặt chẽ nhằm giải quyết các thách thức chung.
Thông báo cho biết thêm, quan chức ngoại giao hàng đầu của hai nước còn thảo luận về hợp tác song phương trong các vấn đề an ninh và khu vực.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết sau hội nghị thượng đỉnh G20.
Ông sẽ tới Hàn Quốc và tỏ ý mong muốn gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un ở khu vực phi quân sự biên giới hai miền.
Cũng tại thành phố Osaka của Nhật Bản, Thủ tướng Đức Angela Merkel và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc trao đổi.
Trong đó nhấn mạnh tới việc hợp tác để duy trì chủ nghĩa đa phương, thương mại quốc tế và cải thiện nền kinh tế toàn cầu.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí sẽ thảo luận việc hợp tác trong khuôn khổ sáng kiến Vành đai và Con đường.
Hoàn tất đàm phán về hiệp định đầu tư song phương Trung Quốc Liên minh châu Âu EU vào năm tới.
Trong một loạt hoạt động bên lề khác tại hội nghị G20, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về mối quan hệ song phương.
Tổng thống Putin khẳng định hai nước cần chia sẻ kinh nghiệm hợp tác xây dựng trong nhiều lĩnh vực.
Cũng như tiếp tục chia sẻ và thảo luận về những vấn đề chung hiện nay.
Tổng thống Macron cho biết, với việc hai nước đều là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Quá trình hợp tác song phương giữ vai trò thiết yếu cho nhiều vấn đề hiện nay.
Khối thị trường chung Nam Mỹ gồm các nước Brazil, Argentina, Paraguay và Uruguay hôm qua đã thống nhất.
Với Liên minh châu Âu EU.
Về một bản dự thảo hiệp định tự do thương mại.
Qua đó kết thúc quá trình đàm phán hướng tới việc ký kết văn kiện quan trọng này.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Argentina đánh giá đây là dấu mốc lịch sử và là một trong những.
Thỏa thuận thương mại quan trọng nhất thế giới với quá trình đàm phán kéo dài gần 20 năm.
Sau khi chính thức được ký kết, FTA sẽ giúp cho hàng hóa của hai bên hội nhập vào một thị trường lớn.
Với 800 triệu dân, chiếm 1/4 tổng sản phẩm quốc nội GDP thế giới.
Bộ Ngoại giao Argentina khẳng định hiệp định sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho hàng hóa và dịch.
Vụ xuất khẩu của các nước thành viên, cũng như duy trì các công cụ phát triển công nghiệp trong.
Lĩnh vực sở hữu trí tuệ, mua bán công và bảo vệ thương mại. Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu.
Âu EC Jean Claude Juncker đánh giá việc kết thúc quá trình đàm phán là minh chứng cho thấy.
Cam kết của cả hai khối trong việc mở cửa nền kinh tế, đặc biệt là trong bối cảnh những căng thẳng và.
Loạn trong thương mại thế giới đang ở mức cao trào. Nhiều vùng miền của Pháp đang chìm trong.
Chảo lửa khi đợt nắng nóng đang hoành hành ở châu Âu với nền nhiệt trung bình lên tới 42 45 độ C.
Pháp thì đã ban bố báo động cam, có nghĩa là mức thứ hai trong thang bậc 4 mức cảnh báo về nắng nóng.
Của cơ quan khí tượng quốc gia Pháp. Trong khi đó, thì người dân nước này đang phải chật vật để chống.
Toàn bộ 80 trường mẫu giáo và tiểu học đã đóng cửa sau khi dự báo cho thấy nhiệt độ khu vực.
Có thể lên tới 45 độ C trong những ngày tới. Từ năm ngoái, chúng tôi đã quy định các trường.
Hợp phải trang bị điều hòa nhiệt độ để bảo đảm sức khỏe cho học sinh trong những ngày nắng nóng.
Đợt nắng nóng này hầu hết các trường đều đóng cửa, chỉ có 3 trường vẫn mở cửa để hỗ trợ các.
Gia đình có nhu cầu gửi con. Dưới cái nóng như đổ lửa, bể bơi, công viên nước hay bảo tàng.
Là những nơi người dân tìm tới để tránh nóng. Tôi vừa kết thúc công việc mà muốn ra đây nghỉ ngơi.
Thời tiết nóng nực đến mức khó chịu. Lo ngại đợt nắng nóng lần này có thể khiến nhiều người chết.
Chính phủ Pháp đã ra thông điệp khẩn cấp đến người dân, kêu gọi người dân bổ sung nước đầy đủ. Trước.
Đó, giới chức Pháp dời ngày tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia từ ngày 28 tháng 6 sang.
Ngày 1 tháng 7, lắp đặt đài phun nước tạm thời và hồ nước di động ở các khu dân cư đông đúc, mở cửa công.
Viên lớn qua đêm và bể bơi đến 22 giờ 30 phút. Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.
Dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.